Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Điện Biên.
Khẩn trương tiến hành xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên và các công ty đơn vị liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, xác minh và hồ sơ tài liệu thu thập được, xác định ông Nguyễn Văn Kiên.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên đã chỉ đạo một số cán bộ dưới quyền.
Thông đồng cùng với công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên, nhà thầu.
Và công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value, công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng T và C.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế và xây dựng Tây Đô.
Thực hiện các hành vi vi phạm luật đấu thầu để cho công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên.
Trúng hai gói thầu cung cấp thiết bị dạy học tối thiểu, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự số 53 QD CSKTP 9 về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 222 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên và các công ty đơn vị có liên quan.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét người nơi ở, nơi làm việc.
Đối với 6 bị can về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng gồm.
Nguyễn Văn Kiên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Trịnh Mạnh Cường, trưởng phòng kế hoạch tài chính, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Đinh Văn Hữu, giám đốc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên.
Nguyễn Quang Tuyến, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Sách và Thiết bị Trường học Điện Biên.
Võ Thúc Chính, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng T và C.
Mai Thanh An, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế và xây dựng Tây Đô.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với hai bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng gồm.
Nguyễn Quốc Việt, thẩm định viên công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value. 2.
Hồ Thị Sáu, giám đốc khối thẩm định 3, công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value.
Cả hai bị can đều đang là bị can trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Ngày 22 tháng 9 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét đối với các bị can nêu trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đối với các bị can.
Đảm bảo an toàn đúng quy định pháp luật.
Quá trình khám xét tiến hành thu giữ một số hồ sơ tài liệu quan trọng có liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành công tác điều tra mở rộng vụ án.
Và xác minh thu hồi triệt để tài sản bị thiệt hại.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an Đà Nẵng đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh khám xét chỗ ở đối với Trần Thị Thu Tâm và Nguyễn Thị Tố Nga.
Cùng chú thành phố Đà Nẵng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với mục đích vụ lợi bất chính, Tâm, Nga và Trần Thu Hà đã bị khởi tố trước đó.
Đã cùng nhau cấu kết cho Đào Thị Như Lệ vay tiền nhiều lần.
Với khoản tiền từ 14 đến 46,5 tỷ đồng, lãi suất 1% một ngày số tiền cho vay.
Tương ứng với 365% một năm.
Trong đó, Tâm là người chủ mưu cầm đầu, Hà là người trực tiếp thực hiện cho vay lãi nặng.
Nga là người giúp sức.
Qua điều tra xác định, Tâm đã thu lợi bất chính số tiền hơn 4,9 tỷ đồng.
Hà thu lợi bất chính trên 462 triệu đồng.
Nga thu lợi bất chính hơn 185 triệu đồng.
Nga và Hà.
Thu lợi bất chính chung số tiền trên 123 triệu đồng.
Được biết, liên quan tới vụ việc này, cơ quan điều tra đã khởi tố tổng cộng 4 cá nhân.
Lợi dụng việc bà Lệ bị bể nợ đã cho người này vay với số tiền lời cắt cổ.
Riêng bà Đào Thị Như Lệ là bị hại trong vụ việc này.
Cũng đã bị cơ quan điều tra khởi tố bắt giam với hai hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bổ sung thêm nhóm đối tượng được hưởng trợ cấp đợt 3 sắp tới.
Tiến tới thành lập các tổ chăm sóc F tại nhà.
Song song với các trạm y tế lưu động.
Nhằm có phương án hỗ trợ F điều trị tại nhà tốt nhất.
Đó là các thông tin được nêu ra tại buổi họp báo chiều nay ngày 23 tháng 9.
Sau khi triển khai kế hoạch xét nghiệm diện rộng trong 7 ngày.
Từ 22 đến 30 tháng 9 theo kế hoạch, 7 ngày 3 lần.
Đối với vùng đỏ và cam, vùng xanh vàng là 4 ngày một lần.
Ngày 22 tháng 9 là ngày đầu tiên thành phố thực hiện kế hoạch này.
Theo đó, vùng xanh tỷ lệ dương là 0,1%, cận xanh là 0,3%, vùng vàng là 0,3%, vùng cam là 0,5% và vùng đỏ là 0,7.
Số liệu này cho thấy tỷ lệ dương tính đang giảm đáng kể tại tp hcm.
So với trước đây, vùng xanh là ít nhất với 5%.
Bên cạnh đó, thành phố cũng quyết định bổ sung thêm nhóm đối tượng được hưởng trợ cấp đợt 3.
Là cha mẹ vợ chồng hoặc các con ở nhà nội trợ.
Không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc người đang hưởng lương hưu, đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Có hoàn cảnh khó khăn đang có mặt trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hoặc đang bị cách ly điều trị tại bệnh viện không có mặt tại địa phương.
Việc bổ sung nhóm đối tượng này giúp kịp thời hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn.
Trong thời gian giãn cách xã hội kéo dài.
Thưa quý vị, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã thông qua nghị quyết.
Chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19 đợt 3.
Dự kiến sẽ có hơn 7,3 triệu người khó khăn ở thành phố Hồ Chí Minh được hỗ trợ.
Đây là một tin vui đối với những người thuộc diện được hỗ trợ này.
Tuy nhiên, tại phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có hơn 1.300 người dân đã tự nguyện nhường lại gói hỗ trợ của chính quyền.
Dành cho những người khó khăn hơn.
Anh Lương Hậu cùng vợ và hai con gái đang thuê trọ tại địa chỉ số 61B đường số 8.
Phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều tháng nay, vợ anh bị nhiễm Covid-19.
Nên phải cách ly điều trị tập trung.
Anh là lao động tự do nên cũng mất việc, ở nhà chăm hai con nhỏ.
Mặc dù khó khăn đủ bề và được địa phương quan tâm hỗ trợ tiền.
Trong đợt hỗ trợ thứ ba này.
Nhưng anh đã tình nguyện nhường suất của mình cho những người khác.
Em coi tivi em thấy là cái 1.500 bé nhỏ đó bị mất cha mất mẹ đang mồ côi.
Rồi mấy người già rồi cũng đang khó khăn hơn em.
Em ở đây thì nói chung nhờ chị tổ trưởng tổ khu phố 3 nè.
Giúp đỡ cho gạo đồ em thấy cũng ổn, cũng đỡ hơn cái mấy người đó còn khó khăn hơn em.
Làm nghề thu gom phế liệu.
Anh Lê Thế Quang, quê Thanh Hóa.
Đang sống trong chòi tạm tại một bãi đất trống cùng vợ và ba người con.
Không kiếm được thu nhập trong mùa dịch.
Nhưng anh Quang đã quyết định nhường suất hỗ trợ 1 triệu đồng của mình.
Để chính quyền thành phố chăm lo cho những người khó khăn hơn mình.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh 4 tháng rồi.
Cũng không có thu nhập.
Cũng được sự quan tâm của chính phủ và thành phố.
Đặc biệt là địa phương phường Linh Trung.
Cảnh sát khu vực anh Hiếu, khu phố 5 là chị Dung tổ.
Cũng đã trao một phần quà của an sinh lần 1.
1,5 triệu gồm gạo, rau.
Cũng một lần nữa cảm ơn. Còn để với hỗ trợ thứ ba này.
Gia đình cảm thấy đang còn gồng gánh được và đủ ăn.
Xin cũng nhường lại cho những người còn khó khăn hơn mình.
Theo thống kê, đến ngày 23 tháng 9.
Trên địa bàn phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có 1.376 người dân thuộc diện được hỗ trợ theo chính sách.
Trong đợt hỗ trợ lần thứ ba của thành phố Hồ Chí Minh.
Tình nguyện không nhận tiền để nhường lại cho người khác.
Với tổng số tiền hơn 1 tỷ 300 triệu đồng.
Trong đó gồm có các lao động tự do, công nhân bị mất việc.
Và cả sinh viên đang sinh sống trên địa bàn phường.
Em là sinh viên của trường Cao đẳng Y tế Đồng Nai.
Em đang ở trọ ở đây ạ. Dạ.
Em cảm thấy là em còn có thể đủ điều kiện là để trang trải hơn là mọi người.
Nên em quyết định nhường cái suất đó.
Phường có đưa vào danh sách nhưng mà em cảm thấy là tại vì mình cũng chưa khó khăn quá.
Cho nên là mình cũng chưa cần tới cái món quà đó.
Cho nên là mình sẽ nhường lại cho những ai ở ngoài kia.
Mọi người mà cảm thấy khó khăn quá thì mình nhường lại thôi.
Và đây cũng là một cái tấm lòng hết sức là cao quý.
Đối với cái người dân mà chia sẻ, đối với chính quyền chia sẻ.
Đối với người dân khó khăn hơn.
Để vượt qua cái đại dịch này.
Cái phần nhường đó thì mình sẽ lập toàn bộ danh sách, rà soát lại.
Đối với những người khó khăn.
Thì mình sẽ chi theo đúng theo tinh thần của nghị quyết Hội đồng dân thành phố.
Để triển khai các gói hỗ trợ xuống đúng người, đúng đối tượng.
Lực lượng công an phường đã bám, nắm tốt địa bàn.
Phối hợp với chính quyền địa phương ra soát lên danh sách.
Không để thiếu sót đối tượng được hưởng chính sách trong mùa dịch.
theo các gói hỗ trợ đối tượng đã bám nắm tốt địa bàn
Khi mà được triển khai là các đồng chí cảnh sát khu vực là.
Luôn luôn là được lãnh đạo phường, rồi ban chỉ huy công an phường.
Quán triệt rồi phổ biến rất là kỹ các cái diện.
Để mà khi phối hợp cùng với các khu phố, tổ dân phố lập danh sách bà con.
Làm sao để nó đảm bảo không trùng lắp, không sót.
Và để mà mình có cái định hướng ngay từ đầu.
Trong bối cảnh nhiều địa phương còn đang xảy ra lùm xùm.
Về việc giải ngân các gói hỗ trợ.
Thì việc minh bạch thông tin.
Sự tận tâm của chính quyền và tinh thần tương thân tương ái.
Của người dân phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Là hình ảnh ấn tượng.
Việc làm ý nghĩa cần được nhân rộng.
Để người dân cùng chung tay với chính quyền.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Không để ai bị đói, bị khổ.
Sáng ngày 23 tháng 9, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cho phép nhiều công trình xây dựng quan trọng.
Trên địa bàn được tái khởi công.
Sau nhiều tháng tạm ngưng do ảnh hưởng của dịch.
Đây là cột mốc quan trọng trong kế hoạch phục hồi.
Phát triển kinh tế của địa phương.
Mặc dù được tạo nhiều điều kiện.
Song các doanh nghiệp cũng gặp không ít khó khăn.
Về nguồn nhân công ở thời điểm này.
Trong sáng nay, công trình khu phức hợp Sóng Việt.
Nằm trong khu chức năng số 1 của khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đã được thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ tái khởi động xây dựng trở lại.
Sau một thời gian dài thực hiện giãn cách.
Đây là dự án có ý nghĩa quan trọng.
Đến quy hoạch và phát triển của khu đô thị Thủ Thiêm nói riêng.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Nên việc xây dựng trở lại thể hiện sự quan tâm của chính quyền thành phố.
Góp phần đảm bảo đúng tiến độ dự án.
Tôi rất là cảm kích về quyết định của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là thành phố Thủ Đức.
Đã tạo điều kiện để cho các công trường xây dựng tái khởi động.
Và chúng tôi nhất định là sẽ phải thực hiện rất nghiêm.

Về đảm bảo an toàn cho sản xuất, đó là phải.
và những quy định về đảm bảo an toàn cho sản xuất

Đảm bảo các điều kiện khoảng cách, điều kiện 5K trong sản xuất.
Cũng trong ngày hôm nay, nhiều dự án khác như công trình mầm non Phước Long B.
Khu nhà ở phường Phú Hữu tại thành phố Thủ Đức.
Cũng đã được khởi công tái xây dựng.
Có thể thấy mục đích của việc khởi động lại các công trình.
Là sớm đưa các hoạt động của thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.
Ở những khu vực an toàn.
Từng bước khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tạo công ăn việc làm thu nhập cho người lao động.
Tại những công trình xây dựng đủ điều kiện an toàn phòng chống dịch.
Theo đúng quy định.
Trước hết đó là tạo đà cho một loạt các hoạt động tiếp tới.
Chúng ta dự kiến sẽ triển khai sau ngày 1 tháng 10 năm nay.
Bên cạnh đó thì cái việc hoạt động công trường trở lại.
Sẽ đóng góp vào cái việc là tạo ra công ăn việc làm.
Tạo ra cái tăng cái tốc độ dự án và sớm đưa dự án trở vào hoạt động.
Đóng góp hết sức quan trọng vào cái việc phát triển kinh tế xã hội.
Của thành phố Thủ Đức trong thời gian tới.
Chúng tôi đang tiếp tục xem xét một loạt các hoạt động kinh tế khác.
Chẳng hạn như là đối với các doanh nghiệp sản xuất có nhiều công nhân.
Hoặc là đối với các hoạt động sản xuất dịch vụ thương mại khác.
Thì thành phố Thủ Đức đang từng bước theo lộ trình.
Khi khu vực nào an toàn và đảm bảo các điều kiện cho phép.
Thì chúng tôi đều khuyến khích các doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Người dân tái khởi động trở lại nền kinh tế.
Để chúng ta nhanh chóng đạt được cái tình trạng bình thường mới trong thời gian tới.
Mặc dù được tạo điều kiện để thi công.
Tuy nhiên, các nhà thầu đơn vị thi công cũng đang gặp khó khăn về nhân công.
Cũng như khó khăn về chi phí để thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Cho đội ngũ công nhân lao động hàng tuần.
Phải test rất là nhiều, thường xuyên.
Và chi phí test đó cũng khá cao.
Hiện nay là công nhân về quê cũng nhiều.
Thế kêu về thì đi lại.
Khó khăn, thành ra là.
Tập trung lại nguồn nhân lực để thi công cũng gặp khó khăn.
Các cái điều kiện trong cái thời kỳ giãn cách như thế này.
Gây nhiều khó khăn cho nhà thầu.
Trong việc là triển khai thi công.
Tuy nhiên là có thì còn hơn là không.
Cho phép làm và làm trong cái điều kiện đảm bảo an toàn.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh đang dần mở cửa.
Về lại trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, bài toán về nguồn nhân lực.
Cần phải được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Và phải có chiến lược cụ thể.
Cũng như sự hỗ trợ từ chính quyền thành phố.
Về chính sách đối với các doanh nghiệp.
Để khi hoạt động trở lại có sẵn nguồn lao động.
Là tiền đề để thành phố phục hồi và phát triển kinh tế.
Đưa cuộc sống của người dân dần ổn định.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 23 tháng 9.
Khoảng 1.000 người dân đã được đưa trở về nhà.
Sau một tháng.
Được đưa di dời về từ vùng có mắc nguy cơ Covid mười chín.
Đến lánh dịch tại các khu chung cư, khách sạn.
Trên địa bàn của quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Và trong một tháng đó.
Đã có rất nhiều câu chuyện về tình quân dân.
Giữa các chiến sĩ công an và các hộ dân.
Tại nơi lánh dịch.
Để người đi và người ở đều lưu luyến trong ngày trở về.
Đối với cái dân cư ở đây.
Từ ngày 26 đến nay.
Lên đây thì rất là ổn định.
Rất là trước khi lên.
Thì cũng có test.
Và trong quá trình.
các dân cư ở đây
Thì 3 ngày thì test một lần.
Cho nên là không có.
Những cái ca dương tính xảy ra.
Thì thứ hai nữa là.
Những cái địa phương nơi phòng trọ.
Ta cũng là cái vùng xanh, vùng an toàn.
Cho nên là.
Thực hiện cái chỉ đạo của quận ủy.
Thì sẽ gửi trả.
Bà con về để ổn định cuộc sống.
Những chuyến xe lăn bánh.
Cũng là lúc người dân rời.
Nơi tránh dịch này.
Để trở về nhà.
Trong suốt một tháng qua.
Niềm mong mỏi được trở về.
Luôn thường trực trong tâm trí.
Nhưng hôm nay, bà Lê Thị Lựu.
Cũng như nhiều hộ gia đình khác.
Vẫn cảm thấy nhớ ngày tháng.
Sống tại chung cư 1050 này.
Niệm mà mấy chú công an.
Là vô lên là động viên.
Và coi như là.
Có mấy chú đó thì chắc mấy người lớn tuổi như chúng tôi.
Cũng mệt mỏi lắm.
Vì thứ nhất là nhớ gia đình.
Thứ hai nữa là nhớ chỗ ở.
Thành ra ngày nào cũng khóc hết đó hết trơn á.
Mới đầu tôi đi tôi khóc.
Vô đó tôi khóc bao nhiêu lần luôn.
Bà đó cũng khóc.
Hai người khóc miết luôn.
Thay phiên nhau khóc.
Thì có mấy chú lên động viên.
Nói rồi nay mai thì hết bệnh, hết dịch rồi.
Hai bà sẽ về chỗ cũ.
Với lại cầu chúc cho mấy chú có sức khỏe.
Để mà tiếp tục chống.
Lo những người cho chúng tôi chống đại dịch.
Đối với một người chiến sĩ công an.
Thì việc gần gũi với nhân dân.
Đó là điều tất yếu.
Khi trong tất mọi mặt công tác.
Nói chung và riêng đặc khu.
Về cảnh sát hình sự nói chung.
Thì tiếp cận người dân.
Và mình nắm quan tâm với người dân.
Thì sau này họ cũng sẽ có.
Những thông tin, những vấn đề.
Họ sẽ giúp mình và trao đổi với mình.
Thì người dân coi như cũng là.
Một tai mắt đối với lực lượng cảnh sát hình sự.
Gia đình nhà mình em sẽ gửi tặng.
Phần quà.
Rồi mỗi người một phần thôi.
Nói chung là về địa phương cố gắng giùm em.
Mình vẫn thực hiện cái giãn cách xã hội giùm em nha.
Con nhớ là chú con mang lớp mạng cho con học ở đây.
Con hy vọng là con sẽ gặp được chú công an lại.
Những khu vực nguy cơ cao.
Đã chuyển thành vùng.

Các chiến sĩ công an quận Bình Thạnh.
Đang làm nhiệm vụ tại đây.
Sẽ trở về đơn vị của mình.
Nhưng kỷ niệm về những ngày.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm với người dân.
Sẽ còn đọng mãi.
Và tình quân dân sẽ được gói gọn.
Trong ngày trở về. Ngày.
ngày hai mươi ba tháng chín
Công an xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã hoàn tất hồ sơ.
Xử phạt hành chính 6 đối tượng.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Gây rối trật tự công cộng.
Theo quy định của pháp luật.
Theo hồ sơ điều tra trước đó.
Sáu đối tượng gồm Trương Quốc Cường, 39 tuổi.
Ở ấp Phước Lý, xã Đại Phước.
Nguyễn Văn Huy, 54 tuổi.
Phạm Văn Tý, 36 tuổi.
Cùng ngụ xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Bùi Văn Nghĩa, 32 tuổi.
Ngụ xã Long Tân, huyện Nhân Trạch.
Nguyễn Văn Nam, 32 tuổi.
Ngụ xã Phú Hữu, huyện Nhân Trạch.
Và Trần Minh Hải, 42 tuổi.
Ngụ xã Vĩnh Thanh, huyện Nhân Trạch.
Tụ tập tại nhà của Cường sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau đó cả nhóm xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Huy.
Dẫn đến việc Huy về nhà lấy mã tấu.
Rồi quay lại nhà Trương Quốc Cường để chửi bới gây rối.
Làm mất an ninh trật tự.
Sau khi xác minh và làm rõ vụ việc.
Công an xã Đại Phước đã lập hồ sơ xứ phạt hành chính Nguyễn Văn Huy.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Và năm trường hợp còn lại về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị.
Theo chỉ thị số 22 của thành phố Hà Nội.
Về điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố.
Trong tình hình mới.
Thì từ 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Quy định người giao hàng.
Phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Khai báo y tế hàng ngày.
Trên ứng dụng VNeID.
Hoặc website sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn.
Trước quy định mới như thế này.
Thì người giao hàng đã thực hiện.
Việc khai báo y tế như thế nào?
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Vào đầu giờ sáng.
Trước khi kích hoạt việc nhận đơn hàng.
Anh Cường sẽ tiến hành khai báo y tế.
Toàn dân trên ứng dụng VNeID.
Đây cũng là quy định.
Bắt buộc của công ty đưa ra.
Như hôm nay bắt đầu đi làm ấy.
Thì mình khai báo trên ứng dụng của Grab là.
Với khai báo trên ứng dụng.
Với người tài xế này.
Qua thông báo của công ty.
Mỗi ngày yêu cầu đặt ra là phải thực hiện.
Khai báo y tế qua đường link.
Được chia sẻ tại địa chỉ.
Công ty yêu cầu mỗi tài xế khi ra đường vào buổi sáng ấy.
Khai báo y tế.
Thứ nhất là mình khai báo được.
Sức khỏe mình bình thường.
Và mình như thế này thì.
Theo quy định của công ty.
Thì cũng nên làm.
Ghi nhận thực tế.
Hầu hết các shipper công nghệ.
Hay còn được gọi là người giao hàng.
Đã chủ động cài đặt ứng dụng.
và khai báo y tế hàng ngày.
Theo quy định của thành phố Hà Nội.
Đưa ra. Bây giờ là mình có biết cái ứng dụng VNeID khai báo y tế không ạ? Có. Anh cũng.
vneid có khai báo y tế không

thứ hai ngày là đã phải khai báo y tế rồi
Còn đợt này thì 3 ngày thì anh test một lần.
Cái thứ nhất thì nó sẽ bảo vệ sức khỏe cho mình.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là nó cũng.
Tạo thuận lợi cho mình khi tham gia giao thông trên đường.
Với cả là mình cũng.
Nếu mà mình.
Chẳng may có vấn đề gì về sức khỏe.
Thì mình cũng sẽ còn nắm bắt được trước.
Trước đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có trên 27 shipper.
Hoạt động sử dụng ứng dụng VNeID.
Hoặc khai báo y tế.
Tại sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Tạo thuận lợi giúp shipper.
Lưu thông nhanh qua các chốt.
Thông tin về người giao hàng.
Sẽ được kiểm duyệt chính xác.
Qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tránh trường hợp khai thông tin gian dối.
Che giấu lịch trình di chuyển.
Đặc biệt là chúng tôi quan tâm đến công tác tuyên truyền.
Đấy, để làm sao người dân.
Và các cơ quan quản lý.
Ở dưới cơ sở.
Phải vào cuộc ngay.
Và tuyên truyền ngay.
Cũng như là hướng dẫn người dân.
Kịp thời thực hiện.
Bằng các biện pháp là.
Chúng ta phải thực hiện đồng bộ như vậy.
Cái việc mà công dân kê khai đầy đủ các thông tin.
Thì mới góp phần vào.
Cái việc mà quản lý truy vết kịp thời.
Hiện ứng dụng VNeID.
Đã được đăng tải trên hai kho ứng dụng.
Là App Store và CH Play.
Hoặc người giao hàng có thể tiến hành.
Khai báo y tế hàng ngày.
Thông tin khai báo y tế hàng ngày.
Sẽ giúp lực lượng chức năng.
Truy vết đầy đủ chính xác công dân.
Đặc biệt là cả phương tiện.
Xác định nhanh chóng và thông báo cho F1, F2.
Khi phát hiện f.
Việc khai báo y tế hàng ngày.
Không chỉ là quyền lợi.
Mà còn là trách nhiệm của công dân.
Chung tay phòng chống dịch bệnh.